Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay cả miền Bắc không có nơi nào có mưa.
Nền nhiệt thấp nhất ở hầu khắp vùng núi Trung du Bắc Bộ đều tăng cao lên mức 20 cho đến 22 độ.
Trong khi đó, ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng sẽ giao động trong khoảng 23 hai mươi bốn độ và trời mát mẻ.
Nhưng sang ngày mai, khi vùng thấp nóng phát triển và mở rộng về phía đông.
Từ sau 9 giờ sáng, Bắc Bộ trời chuyển nắng mạnh, nhiệt độ tăng nhanh và mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ lên tới 32 cho đến 34 độ, có những điểm lên tới 35 độ đạt ngưỡng cận nóng.
Trong khi đó ở phía đông bắc bộ nhiệt độ cũng tăng lên mức 31 cho đến 33 độ.
Trời chuyển oi bức về trưa và chiều.
Nhiệt cũng đang có xu hướng tăng mạnh ở các tỉnh thành phố miền Trung.
Ngày mai, dọc từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận đều không nơi nào có mưa, trời lại nắng mạnh từ sớm.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh miền Trung sẽ ở mức cao là từ 33 đến 35 độ.
Đối với khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Còn ở những huyện vùng núi phía Tây các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho tới tận Quảng Ngãi.
Thì từ ngày mai bắt đầu chịu tác động của hiệu ứng gió phơn.
Nên vì thế trời tiết sẽ nóng bức hơn với mức nhiệt là cao trên 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ nhiệt độ cũng duy trì ngưỡng cao.
Tại Tây Nguyên ngày mai nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng 33 ba mươi năm độ.
Nắng nóng trên 36 độ vẫn sẽ duy trì ở các điểm như Ajunpa, Madrak, Lắc hay là cả Cát Tiên.
Trong khi đó ở Nam Bộ, khu vực miền Đông, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng cao là từ 36 cho đến 37 độ.
Còn đối với các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ cũng sẽ giao động.
Trong ngưỡng cận nóng là từ 35 cho đến 36 độ.
Trên biển, từ đêm nay ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển sang hướng nam đến đông nam.
Với cường độ cấp 3, cấp 4.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió cũng chuyển sang hướng đông, cường độ yếu.
Vì thế hầu khắp các khu vực biển nước ta đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.